Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, đêm qua một khối không khí lạnh mới lại di chuyển về phía nước ta.
Dưới tác động của không khí lạnh, Bắc Bộ đã có mưa rào và rông diện rộng trở lại.
Tuy nhiên, thời điểm mưa rông mạnh nhất đã qua.
Dự báo trong ngày hôm nay, khí lạnh vẫn tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Bắc Bộ vì thế vẫn có mưa nhưng cường độ giảm dần, chỉ còn có mưa và mưa vừa.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trưa chiều nay ở khắp Bắc Bộ đều giảm.
Phổ biến ở mức 27 ba mươi độ.
Dự báo đến chiều tối và đêm, mưa rông lượng khá sẽ quay trở lại.
Cảnh báo về lốc xoáy và gió giật vẫn được đưa ra cho toàn khu vực.
Rãnh mây rông cho không khí lạnh đẩy xuống nước ta được dự báo cũng sẽ tác động yếu.
Đến các tỉnh phía Bắc của miền Trung là hai tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong ngày hôm nay, hai tỉnh này trời sẽ chuyển nhiều mây hơn và có mưa rào rải rác.
Trong đó chiều và tối là thời điểm ở đây có thể xuất hiện mưa rào và rông mạnh.
Nên nguy cơ cao cũng xuất hiện lốc xoáy và gió giật.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày cũng giảm nhẹ, phổ biến giao động từ 31 đến 32 độ.
Phần từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận không chịu tác động của hình thế gây mưa ở phía Bắc.
Nên toàn vùng phổ biến vẫn là trạng thái nắng giáo, ít mưa.
Và nhiệt độ thì vẫn duy trì mức cao là từ 33 đến 35 độ.
Còn Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Vì thế trong chiều và tối nay, những cơn mưa được dự báo vẫn sẽ tiếp tục quay trở lại.
Trên các khu vực.
Trong đó khu vực miền Tây Nam Bộ vẫn là những nơi được cảnh báo có mưa vừa.
Thậm chí có nơi mưa to và rông mạnh.
Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh mây rông ở phía bắc và gió mùa Tây Nam.
Nên hôm nay nhiều vùng biển của nước ta thì đều có thời tiết xấu.
Trên các khu vực đều có mưa rông nhiều nơi, khiến cho tầm nhìn giảm thấp chỉ từ 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về tố, lốc và gió giật.
Các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.